Thưa quý vị, ngày 4 tháng 4, Công an quận Bình Tân phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đang lấy lời khai nghi phạm, làm rõ động cơ cầm kéo tấn công ba người thương vong ở phường An Lạc A.
Liên quan đến vụ trên, nhiều nhân chứng có mặt tại hiện trường vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại diễn biến vụ án.
Theo đó, vào khuya mùng 3 tháng 4, nhiều người dân sống trên đường Khiếu Năng Tỉnh đang ngủ bị đánh thức bởi tiếng hô hoán kêu cứu thất thanh.
Họ mở cửa ra phát hiện một người phụ nữ bị đâm gục trước tiệm giặt ủi.
Lúc này một người đàn ông sống trong cửa hàng nha khoa đang cầm kéo hung hăng tấn công người hàng xóm là chủ tiệm giặt ủi.
Nạn nhân hoảng sợ bỏ chạy quanh trên đường tìm hướng thoát thân.
Một người hàng xóm sống gần hiện trường cho hay, thấy ông ta cầm kéo lại đang hăng máu nên không ai dám vào can ngăn.
Ông ta lúc đó say rồi, người như mất lý trí, thấy ai là đòi đâm, xém chút nữa là đâm nhầm một người đang mua hàng gần đó.
Vụ án mạng khiến bà NTMT khoảng 45 tuổi mất mạng tại chỗ.
Chồng bà T bị thương nặng. Người bị thương còn lại là bà chủ nhà cho vợ chồng bà T thuê để kinh doanh giặt ủi.
Chồng chủ nhà chia sẻ, thời điểm đó chủ nhà nghe ồn ào nên chạy ra xem.
Bà vừa mở cửa liền bị người đàn ông tấn công, ngã đập đầu dẫn đến bị thương, may mắn không ảnh hưởng đến tính mạng.
Theo hàng xóm, nghi phạm trong vụ án sống trong cơ sở nha khoa cùng vợ và con nhỏ.
Còn vợ chồng bà T mới dọn đến đây khoảng 2 tháng, thuê căn nhà để kinh doanh giặt ủi.
Hàng xóm nói thêm, giữa gia đình bà T và nghi phạm hay lời qua tiếng lại.
Nguyên nhân là do chó của nghi phạm thường sang trước nhà hàng xóm phóng uế.
Nhà bà T thường phàn nàn nên hai bên xảy ra xích mích.
Một người phụ nữ bán trái cây đối diện hiện trường chia sẻ, hôm trước bà T qua mua trái cây.
Bà than thở mới chuyển về đây sống nhưng lại có mâu thuẫn với nhà hàng xóm nên không được vui vẻ.
Nguyên nhân cũng chỉ vì nhà hàng xóm nuôi con chó cảnh nhưng hay sang trước nhà bà T phóng uế.
Theo cơ quan điều tra, sau khi xảy ra vụ án mạng, công an bắt nhanh nghi phạm, đưa về trụ sở lấy lời khai.
Qua làm việc với nhà chức trách, nghi phạm khai sau khi nhậu say, nhớ lại chuyện hàng xóm phàn nàn chuyện trò phóng uế nên gây ra vụ án mạng.
Quý vị thân mến, thời gian qua, trên địa bàn cả nước.
Liên tiếp xảy ra những vụ án mạng đau lòng khiến dư luận bàng hoàng, đau xót.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống hay trong cơn nóng giận, say xỉn.
Mà nhiều người sẵn sàng dùng hung khí tấn công, tước đoạt mạng sống của người khác.
Khi rượu bia làm con người không làm chủ được hành vi thì hành động tội ác rất dễ xảy ra.
Sáng 14 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quế Phong, Nghệ An.
Đang tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng điều tra vụ án mạng xảy ra.
Tại địa bàn bản Hữu Văn, xã Châu Kim, huyện miền núi Quế Phong.
Nạn nhân trong vụ án là ông Lô Văn Tuyền, 62 tuổi, trú bản Hữu Văn, xã Châu Kim.
Được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong.
Trước đó chiều 13 tháng 12, sau khi cùng đi uống rượu về.
Thì ông Tuyên và ông Lô Xuân Chiến, 57 tuổi, chú xã Kim Châu xảy ra cự cãi.
Hai người đàn ông này.
Mỗi người cầm một con dao ra đường để giải quyết mâu thuẫn.
Sau đó giữa ông Tuyên và ông Chiến xảy ra xô xát nhau.
Phát hiện sự việc, vợ của ông Chiến đã ra can ngăn hai người nhưng bất thành.
Hậu quả là cả hai người cùng bị thương nặng.
Người dân đã đưa hai người đi cấp cứu, nhưng do bị thương quá nặng.
Ông Tuyên đã tử vong, còn ông Chiến đang được cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Quế Phong.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, công an xã Châu Kim đã có mặt bảo vệ hiện trường.
Xác minh thông tin ban đầu và báo cáo lên.
Công an huyện Quế Phong. Được biết, ông Tuyên và ông Chiến là hai anh em họ với nhau.
Có thể thấy, khi say xỉn, con người không còn làm chủ được bản thân.
Dẫn đến những hành động mất lý trí, thậm chí gây nên những án mạng đau lòng.
Để lại vô vàn những hệ lụy xấu cho gia đình, xã hội.
Mới đây, tại huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Xảy ra các vụ án mạng mà do chính những người thân.
Người quen gây nên mà nguyên nhân xuất phát từ bia rượu.
Sự việc đau lòng xảy ra khiến không khí ngôi nhà cấp 4.
Lợp mái fibro xi măng lụp sụp của chị Bùi Thị Hằng ở thôn Thành Công.
Xã Thành Long, huyện Thạch Thành, Thanh Hóa vẫn đang nhuốm màu tang tóc u buồn.
Hàng ngày, chị vẫn thất thần ngồi trước bàn thờ, khóc than thương xót người chồng vắn số.
Chỉ cách đây ít lâu, anh Bùi Văn Triều, người chồng, người cha của ba đứa con thơ.
Trụ cột chính của gia đình này đã bị cướp đi mạng.
Sống bởi nhát dao oan nghiệt do chính người em trai gây ra.
Theo đó, vụ án mạng thương tâm xảy ra vào chiều 19 tháng 4 năm 2024.
Tại chính ngôi nhà của anh Bùi Văn Triều, sinh năm 1990.
Ở thôn Thành Công, xã Thành Long, huyện Thạch Thành.
Nguyên nhân xảy ra vụ án bắt đầu từ việc anh Triều có nhắc nhở.
Khuyên răn em trai là Bùi Văn Thoảng, sinh năm 1990.
Không nên uống rượu say, bỏ bê gia đình công việc.
Không tiếp thu lời anh trai khuyên.
Dằn, sẵn hơi men trong người kích thích.
Nên thoảng thấy hậm hực, khó chịu ra mặt.
Buổi chiều cùng ngày, Thoảng cầm theo một con dao tự chế đến nhà anh trai.
Khi thấy anh Triều đang nằm trên võng trước cổng nhà.
Hoảng cầm dao xông đến tác động vào vùng cổ anh Triều.
Khiến anh Triều mất máu và tử vong ngay sau đó.
Chị Bùi Thị Hằng đau xót kể lại.
Ngày thường, chồng chị sống rất hiền lành, không đối xử bạc ác với bất kỳ ai.
Chỉ vì nhắc nhở em trai đừng uống rượu say.
Mà nhận phải nhát dao oan nghiệt. Anh Triều ra đi đột ngột, để lại cho bốn mẹ con chị Hằng gia cảnh khó khăn.
Và khoản nợ chưa biết đến khi nào trả xong.
Dư luận còn chưa hết hoang mang bởi vụ án mạng nói trên.
Thì chưa đầy một tháng sau, ngày 4 tháng 5 năm 2000.
Cũng trên địa bàn xã Thành Long, huyện Thạch Thành.
Lại xảy ra một vụ án mạng khác.
Nạn nhân xấu số là anh Bùi Văn Tuyển.
Sinh năm 1980, trú ở thôn Thành Minh.
Xã Thành Long.
Thủ phạm không ai khác.
Chính là người bạn thân cùng làm trong tổ thợ xây với anh Tuyển.
Theo đó, chiều 4 tháng 5, như thường lệ.
Sau ngày làm việc vất vả.
Chủ nhà mời tổ thợ xây ở lại ăn cơm, uống rượu.
Trong bữa ăn, rượu vào lời ra.
Giữa Bùi Văn Tiếu, sinh năm 1974.
Ở xã Thành Long, huyện Thạch Thành.
Và anh Bùi Văn Tuyển có xảy ra mâu thuẫn, cãi vã.
Cuộc khẩu chiến lên đến đỉnh điểm.
Tiến đã dùng chiếc ấm đun nước siêu tốc.
Tác động vào vùng đầu anh Tuyển.
Sau khi được mọi người can ngăn, cả hai đã đi về.
Đến khoảng 23 h 30 cùng ngày.
Anh Tuyển được người dân phát hiện.
Tại khu vực hồ chứa nước Tây Trác, xã Thành Long.
Trong tình trạng hôn mê sâu.
Mặc dù đã được người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nhưng anh Tuyển đã tử vong sau đó.
Anh Tuyển ra đi đột ngột.
Để lại 5 đứa con thơ thiếu người nuôi dạy.
Còn Bùi Văn Tiếu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Thành.
Bắt giữ, khởi tố bị can.
Để điều tra về tội danh giết người.
Chỉ vì rượu bia quá đà.
Không kiềm chế được bản thân.
Mà người em trai đang tâm sát hại chính người anh cùng huyết thống.
Còn đôi bạn thợ xây kia.
Cũng vì rượu bia mà kẻ lìa đời.
Còn người lại phải tù tội.
Các vụ việc còn để lại hệ lụy lâu dài cho các gia đình.
Những nỗi đau không bao giờ có thể lành được theo năm tháng.
Thượng tá Nguyễn Hữu Tuấn.
Phó trưởng công an huyện Thạch Thành cho biết.
Thời gian qua.
Công an huyện đã tập trung phối hợp với.
Các cơ quan đoàn thể tăng cường tuyên truyền.
Đặc biệt là khu vực miền núi.
Đồng bào dân tộc.
Về ý thức sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Đồng thời công an huyện bố trí lực lượng.
Tăng cường tuần tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện, xử lý các hành vi vi phạm.
Ngoài ra, lực lượng công an.
Cũng làm tốt công tác điều tra cơ bản.
Nắm thông tin từ người dân.
Không để phát sinh mâu thuẫn.
Dẫn đến bức xúc, phát sinh hành vi phạm tội.
Qua đó góp phần kéo giảm tội phạm.
Đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước tình trạng tội phạm hình sự.
Ngày càng diễn biến phức tạp.
Thời gian qua, Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã triển khai quyết liệt nhiều giải pháp phòng ngừa.
Trong đó nổi bật là việc thực hiện chuyên đề.
Tuyên truyền phòng chống tội phạm.
Cố ý gây thương tích, giết người.
Trên toàn tỉnh.
Cùng với đó, công an các đơn vị địa phương.
Mở nhiều đợt tấn công trấn áp tội phạm.
Đặc biệt là liên tiếp bóc gỡ.
Triệt xóa các đường dây, tụ điểm mua bán.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua đó tạo được nhiều chuyển biến tích cực.
Góp phần kéo giảm tội phạm.
Đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự.
Tuy nhiên, trên thực tế.
Tội phạm gây án từ những nguyên nhân bộc phát.
Vẫn đang là bài toán nan giải.
Luật sư Hoàng Tùng.
Trưởng văn phòng luật sư Trung Hòa, Hà Nội.
Cho biết, những vụ án xảy ra.
Trên bàn nhậu diễn ra phổ biến.
Do hung thủ và nạn nhân đã sử dụng.
Rượu bia, từ đó mất kiểm soát hành vi.
Từ đó, luật sư Hoàng Tùng.
Nhận định, bình thường mọi người.
Sẽ hành động khác, nhưng do tác động.
Của bia rượu nên câu chuyện rủ.
Rất nhỏ lại dẫn đến xô xát.
Đâm chém nhau. Theo luật sư.
Hoàng Tùng, ngoài tác động của rượu bia.
Thì nhiều vụ án mạng xảy ra.
Trong cuộc nhậu là do hai bên hẹn nhau.
Ăn uống để giải quyết mâu thuẫn nhưng bất thành.
Từ bàn nhậu trở thành.
Hiện trường vụ án mạng đau lòng.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư.
Hoàng Tùng nêu quan điểm, hành vi.
Giết người trên bàn nhậu được quy định.
Tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Năm 2015, sửa đổi.
Năm 2017. Tùy theo.
Hành vi mà hung thủ sẽ phải đối mặt.
Với các mức án. Theo
Các chuyên gia tội phạm, những đối tượng.
Sau khi sử dụng rượu bia, trạng thái.
Tâm lý dễ bị kích động mạnh, dẫn đến.
Có những hành động và cử chỉ thái quá.
Thích đập phá, chửi bới.
Và tấn công người khác một cách vô cớ.
Đây là nguyên nhân chính dẫn đến.
Các cuộc ẩu đả, xô xát.
Và kết cục là những vụ án mạng.
Đau lòng xảy ra. Những hệ lụy.
Từ việc lạm dụng rượu bia luôn.
Là bài học đắt giá cảnh tỉnh mọi người.
Vì vậy, mỗi người dân đều.
Phải tự nhận thức được trách nhiệm.
Và hành vi của mình, không nên lạm dụng.
Rượu bia dẫn đến những việc đau lòng.
Đến đây, thời lượng của chương trình.
Đã hết. Xin chào và hẹn gặp lại.
Quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.